Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Nếu như ngay trong ngày 14 tháng 1, Quang Linh Vlog chính thức xác nhận mình đã dương tính với SARS-CoV-2.
Khiến nhiều người không khỏi lo lắng.
Thế nhưng trước câu chuyện Quang Linh về Việt Nam ăn Tết, nhiều người đã giả mạo Quang Linh Vlog để kêu gọi tiền từ thiện.
Dù mới trở về nước và xác minh mình nhiễm COVID-19, nhưng vì tên tuổi quá lớn.
Nên nhiều đối tượng đã tìm cách giả mạo Quang Linh Vlog để trục lợi, chiếm đoạt tài sản của người khác.
Trong ngày 11 tháng 1, trên fanpage của mình, ông Phạm Quang Linh, chủ kênh Quang Linh Vlog.
Cuộc sống ở châu Phi đã đăng tải bài viết tố cáo đối tượng lợi dụng tên tuổi Quang Linh, giả mạo anh để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Cảnh báo, hiện nay có một số đối tượng lợi dụng mình về Việt Nam để kêu gọi ủng hộ cho các dự án thiện nguyện vùng cao.
Cả nhà xin cẩn thận ạ.
Fanpage Quang Linh Vlog cho biết.
Theo bài đăng, nhiều người hâm mộ đã phản ánh một tài khoản Facebook giả mạo Quang Linh Vlog để thực hiện kêu gọi từ thiện trong suốt tuần vừa qua.
Tuy nhiên, anh Phạm Quang Linh đã lên tiếng khẳng định chưa từng có ý định kêu gọi ủng hộ từ thiện.
Quang Linh nhấn mạnh, mình không kêu gọi ủng hộ bao giờ cả.
Trước kia, bây giờ và sau này cũng vậy, cả nhà lưu ý kỹ ạ.
Nhắc đến Quang Linh Vlog, nhiều người sẽ không còn cảm thấy xa lạ với hình ảnh chàng trai xứ Nghệ.
Mang theo văn hóa và tinh thần tương thân tương ái của người Việt Nam.
Lan tỏa tới những vùng đất nghèo khó, khắc nghiệt ở châu Phi, cụ thể là đất nước Angola.
Quang Linh Vlog tên thật là Phạm Quang Linh, sinh năm 1997, quê tại Nghệ An.
Sau khi tốt nghiệp phổ thông vào năm 2016, Quang Linh quyết định đi xuất khẩu lao động.
Và nơi anh đến là Luanda, thủ đô Angola.
Mới đây, thông tin YouTuber người Việt nổi tiếng Quang Linh Vlog về Việt Nam ăn Tết.
Nhận được sự quan tâm không nhỏ của cộng đồng mạng.
Khoảnh khắc này được chia sẻ thu hút tới 122.000 lượt yêu thích và được nhiều fanpage chia sẻ lại.
Sự gần gũi và tận tâm trong những dự án giúp đỡ người dân Angola, quốc gia châu Phi.
Nơi anh đang sinh sống và làm việc, làm rạng danh người Việt ở nước ngoài.
Khiến cho Quang Linh nhận được sự yêu mến ở quê nhà.
Bên cạnh đó, các nội dung YouTube không màu mè, cùng cách kể chuyện hài hước của 9X Nghệ An.
Giúp anh chàng có thu nhập khá, bên cạnh việc kinh doanh, sản xuất tại nước bạn.
Tại đây anh chàng làm công việc thợ xây, sau đó Quang Linh chuyển qua hoạt động phát triển xưởng làm nước đá.
Cuối năm 2018, chàng trai xứ Nghệ chuyển sang kinh doanh thêm các sản phẩm giày dép, quần áo.
Và bắt đầu quay những video YouTube đầu tiên.
Nội dung video của Quang Linh Vlog chủ yếu xoay quanh cuộc sống và con người ở châu Phi.
Điểm thu hút nhất mang tới hơn 2,4 triệu lượt đăng ký cho chàng trai này.
Chính là những nội dung không chỉ lạ mà còn đậm tính nhân văn.
Cùng với team của mình, Quang Linh Vlog đã giúp đỡ cho rất nhiều người dân châu Phi có cuộc sống tốt hơn.
Qua đó đã làm đẹp thêm hình ảnh dân tộc, đất nước, con người Việt Nam trong mắt người dân châu Phi.
Hôm ngày 9 tháng 1 vừa rồi, Quang Linh Vlog đã lên chuyến bay nhân đạo của chính phủ Việt Nam.
Hỗ trợ bà con xa quê về nước.
Trước đó, nam YouTuber tiết lộ anh sẽ về Việt Nam trong Tết này.
Để thăm gia đình và dành khoảng 3 tháng để thực hiện một số dự án tại Việt Nam.
Trong chiều ngày 10 tháng 1, chuyến bay chở Quang Linh Vlog trở về đã đáp xuống sân bay quốc tế Nội Bài.
Hiện tại nam youtuber đang thực hiện cách ly bắt buộc và đã nhiễm COVID-19 với 23 người cùng chuyến bay.
Với sự nổi tiếng cùng cộng đồng fan đông đảo, đặc biệt là những người lớn tuổi.
Quang Linh Vlog trở thành cái tên để nhiều kẻ xấu lợi dụng.
Giả mạo với âm mưu trục lợi, với âm mưu chiếm đoạt tài sản của người khác.
Nhận thức được điều này.
Nam YouTuber đã lên tiếng cảnh báo cộng đồng, người theo dõi mình tránh bị kẻ gian lợi dụng.
Trong 4 năm làm YouTube, Quang Linh Vlog đã sở hữu 2,46 triệu lượt đăng ký với hơn 688 triệu lượt xem.
Theo trang thống kê Social Blade, mỗi tháng kênh này có thể thu về 65.000 đô, tương đương 1,4 tỷ đồng.
Và hàng năm, Quang Linh Vlog thu về tối đa 780.000 đô, hơn 17,7 tỷ đồng.
Khoảng 30 ngày trở lại đây.
Kênh Cuộc sống ở châu Phi có thêm hơn 30.000 lượt đăng ký và hơn 16,2 triệu view.
Từ cuối năm 2018, anh bắt đầu quay lại những đoạn clip của người dân bản địa ở Angola làm đá lạnh.
Quang Linh Vlog dần dà gây dựng kênh YouTube với nhiều nội dung đa dạng.
Vừa truyền tải cuộc sống ở Angola, vừa quảng cáo văn hóa và tinh thần đùm bọc của người dân Việt Nam.
Ở một trong những châu lục khắc nghiệt, đói nghèo nhất hành tinh.
Sau khi có lợi nhuận từ YouTube, Quang Linh đã quyết định không giữ cho riêng mình.
Mà tích cực làm từ thiện, khoan giếng, xây nhà cho người dân châu Phi.
Giúp họ có công ăn việc làm, phát triển cuộc sống.
Tháng 1 năm 2020, Quang Linh chia sẻ đoạn video công khai chi tiết số tiền anh nhận được từ YouTube mỗi tháng.
Thấp nhất từ thời gian ban đầu là 100 đô đến hơn 1.000 đô sau khi nổi tiếng.
Quang Linh chia sẻ, trung bình anh nhận được khoảng 15 đến 20 triệu đồng một tháng.
Tuy nhiên, anh còn trả lương cho những người bạn châu Phi làm việc cùng với mình.
Và mua đồ giúp đỡ người dân rất nhiều.
Vì vậy, ngoài làm YouTube, Quang Linh cũng kinh doanh thêm để có chi phí trang trải cuộc sống.
Tiếp đó, nếu bạn còn có thời gian nghiên cứu về YouTube.
Có thể thấy được mỗi tuần Quang Linh Vlog có thể thu về được từ 1.000 đô đến 16,8 ngàn đô.
Như vậy, mỗi tháng trang YouTube của Quang Linh Vlog có thể thu về mức doanh thu đáng mơ ước.
Từ 4.500 đô đến 71.000 đô mỗi tháng.
Có lẽ đây là thu nhập mơ ước của những cá nhân, tập thể đang làm YouTube.
Quang Linh Vlog từng chia sẻ.
Tôi bỏ ra công sức không thu về gì cả.
Mà tạo YouTube để giúp đỡ người dân có công ăn việc làm và chi phí để họ lo cho gia đình.
Một tháng tôi có chi phí đủ để mua đồ ăn và đồ làm video.
Tặng quà, tiền lương cho các anh em làm video, tiền ăn uống hàng ngày, v v.
Nếu tôi không trả tiền cho các anh đen thì các anh sẽ không ở đây với tôi.
Nghề làm YouTuber, hãy làm người sáng tạo có trách nhiệm với cộng đồng.
Những người làm YouTube hay có câu cửa miệng.
Đồng tiền đi liền được view. Vì thế để thu hút người xem, không ít YouTuber sẵn sàng bằng mọi cách.
Kể cả bất chấp liêm sỉ, đăng tải lên kênh của mình những video gây sốc.
Những sản phẩm bẩn hết sức phản cảm để hưởng lợi.
Nhưng đối với Quang Linh Vlog, người Việt trẻ làm YouTube chân chính.
Thì phần thưởng doanh thu lên đến hơn 70.000 đô mỗi tháng là sự ghi nhận xứng đáng.
Không chỉ lan tỏa tinh thần yêu nước và lòng tự hào dân tộc.
Quang Linh đã khiến cả thế giới ngã mũ thán phục.
Vì sự hào sảng, chăm chỉ.
Và yêu nước vô bờ.
Trước thực trạng nhiều kênh YouTube bị lên án, tẩy chay.
Cơ quan quản lý nhà nước xử phạt.
Thế nhưng video nhảm nhí vẫn tràn lan và thu hút hàng triệu lượt xem.
Ít nhiều ảnh hưởng đến nhận thức, lối sống của giới trẻ.
YouTube khẳng định.
Người sáng tạo là một bộ phận quan trọng của YouTube.
Khi là người sáng tạo.
Bạn cũng là một thành viên của cộng đồng toàn cầu lớn mạnh và có sức ảnh hưởng.
Nên một khi đã dấn thân vào làm YouTube.
Thì nên là người sáng tạo có trách nhiệm với cộng đồng.
Đừng vì mục đích hưởng lợi cá nhân.
Mà không nghĩ đến tác động tiêu cực đối với người xem.
Muốn kênh có sức sống trong lòng người xem.
Thì không thể làm theo kiểu ăn sổi được.
Những người làm YouTube thành công và nổi tiếng.
Đều chăm chút các sản phẩm rất kỹ về mặt nội dung.
Hình ảnh và đặc biệt là có dấu ấn riêng cũng như thông điệp rõ ràng.
Do đó, các bạn trẻ.
Nhất là những ai mới bắt đầu làm youtuber.
Cần tôn trọng người xem bằng việc.
Cho ra đời những sản phẩm văn hóa có giá trị đích thực.
Làm được điều đó thì lo gì không có người xem.
Không ít người thành công sau khi dấn thân vào làm YouTube.
Những video thu hút lượt view khủng.
Đồng nghĩa với doanh thu được trả không hề nhỏ.
Nhiều người từ hai bàn tay trắng đã mua nhà, mua xe.
Chỉ sau thời gian ngắn xây dựng nội dung.
Trên nền tảng mạng xã hội này.
Thậm chí có những người như Quang Linh Vlog.
Đã làm rạng danh cả dân tộc.
Giúp đỡ những người dân Angola, quốc gia châu Phi.
Nơi anh đang sinh sống và làm việc.
Làm rạng danh người Việt ở nước ngoài.
Khiến cho Quang Linh nhận được sự yêu mến ở quê nhà.
Với sự ảnh hưởng lớn của mình.
Hiện tại chàng trai Quang Linh Vlog này.
Vẫn là nhân vật được nhiều bạn trẻ yêu thích.
Còn bạn có suy nghĩ gì về nam youtuber này?
Hãy chia sẻ ý kiến ngay nhé!
Xin chào và hẹn gặp lại.